Tối ngày 28 tháng 4 tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tham dự lễ khai mạc.
Du lịch quốc gia 2018 Hạ Long Quảng Ninh với chủ đề Hạ Long, di sản, kỳ quan, điểm đến thân thiện.
Và chương trình Carnival Hạ Long 2018. Chương trình do Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh tổ chức. Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương. Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban chỉ đạo nhà nước về du lịch.
Thời gian qua, Quảng Ninh đã đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư, thu hút nguồn lực mạnh mẽ đầu tư cơ sở hạ tầng.
Kinh tế xã hội, nhất là về hạ tầng giao thông, hạ tầng dịch vụ, du lịch, văn hóa, chỉnh trang, nâng cấp đô thị.
Và chuẩn bị tốt nhất các điều kiện để chào đón năm du lịch quốc gia 2018 Hạ Long, Quảng Ninh.
Phát biểu tại lễ khai mạc và chương trình Carnival, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh vai trò của du lịch.
Trong phát triển kinh tế xã hội của địa phương, đồng thời khẳng định Đảng và Nhà nước luôn quan tâm.
Chỉ đạo ngành du lịch phát huy tối đa những tiềm năng con người, văn hóa và thiên nhiên, lợi thế về biển đảo.
Các thế mạnh sẵn có để phát triển du lịch.
Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết số 08 về phát triển du lịch và đặt ra mục tiêu đến năm 2000.
Ngành du lịch cơ bản trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Có tính chuyên nghiệp, có hệ thống cơ sở vật chất kỹ thuật tương đối.
Đồng bộ và hiện đại. Sản phẩm du lịch có chất lượng cao, đa dạng, có thương hiệu.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, cạnh tranh được với các nước trong khu vực.
Những năm gần đây, du lịch Việt Nam tăng trưởng mạnh và đang từng bước hướng đến một ngành kinh tế mũi nhọn của đất nước.
Ngày càng đóng góp lớn hơn cho nền kinh tế.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn qua các sự kiện của năm du lịch quốc gia hai nghìn.
Ngành du lịch Việt Nam và du lịch Quảng Ninh.
Sẽ tiếp tục có những bước phát triển quan trọng và bền vững.
Những thành công của du lịch Quảng Ninh trong việc thu hút các nhà đầu tư tiềm lực.
Đầu tư vào các lĩnh vực cơ sở hạ tầng, dịch vụ ngành du lịch.
Đã làm thay đổi diện mạo ngành du lịch cả về chất và lượng.
Và đó là những kinh nghiệm quý cho nhiều địa phương trong cả nước học tập.
Quảng Ninh đã thực sự có những thành công bước đầu trong chuyển đổi phương thức phát triển kinh tế.
Từ nâu sang xanh, hướng tới phát triển du lịch bền vững.
Là ngành kinh tế mũi nhọn, động lực phát triển kinh tế của tỉnh.
Tôi tin tưởng rằng thành công của Quảng Ninh nói riêng cũng như cả nước nói chung.
Là niềm tin về sự phát triển của ngành du lịch Việt Nam.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã trân trọng cảm ơn các tổ chức.
Các quốc gia bạn bè quốc tế đã luôn dành cho Việt Nam.
Cho du lịch Việt Nam sự hợp tác.
Giúp đỡ quý báu. Cảm ơn các tổ chức, doanh nghiệp và nhân dân đã ủng hộ.
Tham gia góp sức để du lịch Việt Nam không ngừng phát triển.
Ngay sau lễ khai mạc, các đại biểu tham dự và đông đảo nhân dân du khách trong và ngoài nước.
Đã được đắm mình trong màn trình diễn của Carnival Hạ Long hai nghìn.
Đại tiệc âm nhạc, ánh sáng, nghệ thuật.
Với sự biểu diễn của hơn 2.000 nghệ sĩ trong nước và quốc tế.
Đến từ nhiều quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới như Brazil, Ukraine.
Và các công nghệ hiện đại bậc nhất thế giới.
Đặc biệt trong đêm Carnival, phần diễu hành của 12 xe hoa rực rỡ đã đưa khán giả đến một miền hội mới.
Trước khi vỡ hòa cảm xúc bởi âm nhạc và màn pháo hoa nghệ thuật lung linh trên bầu trời Hạ Long.
Do đội pháo hoa Russia đến từ nước Pháp trình diễn.
Tuy nhiên, năm nay là lần đầu tiên Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh nâng tầm Carnival Hạ Long.
Trở thành sự kiện văn hóa mang tầm quốc tế, khẳng định một thương hiệu du lịch lễ hội riêng có của Quảng Ninh.
Sau sự kiện lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2018 và Carnival Hạ Long 2018.
Chuỗi 50 chương trình văn hóa, thể thao và du lịch đặc sắc sẽ được tổ chức trên phạm vi toàn tỉnh Quảng Ninh.
Góp phần giới thiệu với du khách trong và ngoài nước.
Một Quảng Ninh năng động, hội nhập và hiện đại.